Tính đến 18 h ngày hôm nay, 15 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 16 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh đã được cách ly.
Tính đến 18 giờ ngày 15 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm 16 ca mắc COVID-19 mới.
Đều là các ca nhập cảnh được cách ly ngay.
Như vậy hiện tổng số ca mắc là 1.281 người, trong đó số ca điều trị khỏi là 1.103 ca.
Số ca còn đang điều trị là 143 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.721 người.